Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua có nhiều thông tin giả sai sự thật liên quan tới thị trường tài chính ngân hàng, bất động sản.
Được phát tán đăng tải trên mạng tác động xấu tới doanh nghiệp, nhà đầu tư và thị trường nhiều lĩnh vực khác nhau.
Những thiệt hại về kinh tế do những thông tin sai sự thật mang lại là rất lớn và không thể đo lường.
Hành động để đấu tranh ngăn chặn hành vi vi phạm pháp luật này là điều vô cùng cần thiết.
Và trách nhiệm thì không chỉ của cơ quan chức năng mà cả đối với mỗi người dân.
Từ chính việc suy nghĩ thấu đáo trong mỗi lần nhấn like, share hay là comment.
Trên khắp các diễn đàn, cư dân mạng cũng mạnh mẽ lên bày tỏ quan điểm về vấn đề này.
Hầu hết các doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp lớn của chúng ta, hoạt động ổn định bình thường.
Thông tin được Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an khẳng định.
Tại cuộc họp báo thường kỳ do Văn phòng Chính phủ tổ chức mới đây đã trấn an dư luận.
Bác bỏ thông tin sai.
Tin đồn thất thiệt, ảnh hưởng xấu tới doanh nghiệp, nhà đầu tư và thị trường tài chính trong thời gian vừa qua.
Theo chia sẻ của cư dân mạng, việc cơ quan công an điều tra khởi tố các vụ án.
Trong đó nhiều vụ liên quan tới lĩnh vực tài chính ngân hàng, chứng khoán, bất động sản.
Nhận được sự quan tâm ủng hộ rất lớn từ phía dư luận.
Song bên cạnh đó, một số đối tượng đã lợi dụng việc này để tung tin sai sự thật.
Phát tán những thông tin giả, độc hại với nhiều mục đích khác nhau.
Gây ảnh hưởng tiêu cực tới hoạt động của không ít các doanh nghiệp cũng như nhà đầu tư.
Gây nên tâm lý lo lắng, tác động xấu tới thị trường, đặc biệt là thị trường tài chính.
Và điều mà cư dân mạng mong muốn là cần có chế tài đủ mạnh để đấu tranh ngăn chặn các thông tin sai.
xấu độc, gây nhiễu loạn thị trường, tác động tiêu cực tới sự ổn định, phát triển nền kinh tế.
Dạo này nhiều thông tin thất thiệt quá, mong các ngành chức năng xử lý thật nặng để răn đe.
Chỉ một thông tin sai thôi có thể khiến cả doanh nghiệp chao đảo, giá trị cổ phiếu vì thế mà cũng mất giá.
Ai sẽ đền bù thiệt hại này đây?
Không thể chỉ xử phạt hành chính hành vi tung tin sai liên quan tới doanh nghiệp.
Hành vi tung tin đồn ảnh hưởng thị trường chứng khoán thì thật nguy hiểm, hàng nghìn tỷ có thể bị thổi bay.
Làm cho cả thị trường chao đảo mà phạt mấy triệu đồng thì làm sao răn đe?
Trước hành vi này.
Cơ quan công an đã lập tức vào cuộc truy tìm và kịp thời xử lý đúng quy định pháp luật các trường hợp vi phạm.
Cụ thể, ngày 30 tháng 10, Cục An ninh Chính trị Nội bộ và Cục An ninh Kinh tế của Bộ Công an.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố Hà Nội đã làm việc với hai người đàn ông tại Hà Nội.
Về hành vi sử dụng tài khoản cá nhân trên mạng xã hội, đăng tải, bình luận thông tin sai sự thật.
Về thị trường tài chính, chứng khoán, gây hoang mang dư luận, tạo tâm lý bất an đối với các nhà đầu tư.
Trước đó, ngày 26 tháng 10, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bình Dương.
đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 7,5 triệu đồng đối với một người đàn ông tại tỉnh Bình Dương.
Về hành vi đăng tải thông tin sai sự thật liên quan đến hoạt động ngân hàng SCB trên mạng xã hội.
Ở vụ việc khác, ngày 14 tháng 10, Công an tp Hồ Chí Minh làm việc với 4 cá nhân.
Về hành vi sử dụng tài khoản Facebook cá nhân đăng tải thông tin xuyên tạc, sai sự thật.
Liên quan đến Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và Công ty Cổ phần Tập đoàn Đầu tư An Đông.
Tác động xấu đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên, qua các vụ việc cho thấy, mức xử phạt hành chính với hành vi đăng tải thông tin sai sự thật.
Hiện chưa đủ sức răn đe. Đó là nhận định của đông đảo cư dân mạng.
Xin đề nghị cơ quan điều tra làm rõ động cơ của các cá nhân này.
Tôi tin rằng họ có tổ chức, có mục đích cụ thể, chứ không phải bộc phát, cá nhân, thủ tức gì.
Thông tin từ các cơ quan nhà nước nên nhanh hơn để nhân dân an tâm. Còn riêng những kẻ lợi dụng quyền tự do.
Mà tung tin thất thiệt, đề nghị nhà nước nâng cao mức xử phạt thật nặng mới đủ răn đe.
Cần sửa lại luật, đưa tin không đúng sự thật gây thiệt hại lớn phải truy cứu hình sự từ 3 đến 5 năm tù để răn đe mạnh.
Theo Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Từ đầu năm đến nay, Bộ Công an đã khởi tố và điều tra 527 vụ án phạm tội trên không gian.
Mạng, tăng 144% so với cùng kỳ. Về các vụ việc tung tin sai sự thật trên các trang mạng, đã khởi tố 63 vụ.
Với 68 bị can, xử phạt hành chính 455 đối tượng, gọi hỏi răn đe khoảng 1.500 đối tượng.
Rõ ràng, tội phạm và các hành vi vi phạm trên không gian mạng đang có chiều hướng gia tăng.
Các hành vi liên quan tới phát tán, đăng tải thông tin sai sự thật, tin giả sẽ bị điều tra, xử lý nghiêm.
Nhưng những tác động của nó gây ra để lại hậu quả lớn và lâu dài. Do đó,
Việc tạo hành lang pháp lý đủ mạnh để đấu tranh ngăn chặn thông tin sai sự thật là đặc biệt cần thiết.
Nhưng quan trọng không kém, đó là mỗi người dùng hãy tỉnh táo, cảnh giác và thận trọng khi tiếp nhận các luồng thông tin trên mạng.
Kiên quyết nói không với việc đăng tải, chia sẻ thông tin chưa được kiểm chứng.
Bạn nghĩ sao về những thông tin sai sự thật liên quan tới thị trường tài chính ngân hàng bất động sản thời gian qua?
Hãy cùng tương tác với chúng tôi và chia sẻ quan điểm của bản thân trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
@TruyềnHìnhCôngAn.